Trong 5 người này, 3 người được Công an tỉnh Hòa Bình triệu tập để xác minh là ông Nguyễn Quang Vinh.
Trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình, tổ trưởng tổ chấm thi.
Ông Đỗ Mạnh Tuấn, hiệu phó trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Ủy viên và ông Nguyễn Khắc Tuấn, cán bộ Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình, ủy viên.
Hiện hai ông Đỗ Mạnh Tuấn và Nguyễn Khắc Tuấn đã bị cơ quan an ninh Bộ Công an khởi tố bắt tạm giam.
Ông Lương cho biết hai người còn lại được công an mời lên làm việc là ông Đào Ngọc Thuật.
Giáo viên trường Trung học phổ thông Mường Bi, huyện Tân Lạc, ủy viên.
Và ông Nguyễn Tân Hưng, giáo viên trường Trung học phổ thông Đại Đồng, huyện Lạc Sơn.
Vào lúc 13 h 20 phút ngày hôm nay, tàu SE 5 lưu thông theo hướng Bắc Nam đến km 145.
Khu gian Hòa Trinh Cà Ná thuộc huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Đã đâm vào xe ô tô tải biển kiểm soát 85C 22514 chở đầy muối.
Đang qua đường ngang không gác chắn có biển báo.
Vụ tai nạn làm xe tải văng ra xa vỡ nát, lái xe và phụ xe bị thương nặng.
Tàu se 5 bị chật bánh khỏi đường dây, phụ lái tàu bị thương nhẹ.
Tuyến đường sắt bị tê liệt trong nhiều giờ.
Ông Phạm Nguyễn Chiến, trưởng ban an toàn giao thông đường sắt.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn.
Được xác định là do lái xe tải thiếu quan sát đã vượt ẩu.
Nên bị tàu khách se 5 đâm văng ra khỏi đường dây.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An ngày hôm nay đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Lưu Văn Đức, sinh năm 1991.
Trú tại xã Hưng Lộc, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 13 tháng 12 năm 2017.
Trên đường đi chơi về, Lưu Văn Đức bị một nhóm.
Thanh niên đi xe máy truy đuổi, bực tức vì vô cớ bị đuổi.
Đức về nhà lấy một khẩu súng samlet để trả thù.
Khi đến ngã ba đường Hoàng Kim Giao, Lê Viết Thuật, thành phố Vinh.
Thì gặp nhóm thanh niên trên, Lưu Văn Đức đứng từ xa bắn một phát.
Hậu quả khiến anh Phạm Công Định sinh năm 1991.
Trú tại xã Nghi Đức, tp Vinh bị thương, mất chức năng hai mắt.
Nhiều mảnh kim loại găm vào ngực, bụng, tay và chân.
Tổn hại sức khỏe do thương tích gây nên là 84.
Ngoài ra còn có một người nữa cũng bị thương nhẹ.
Với những hành vi nói trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Lưu Văn Đức.
Bảy năm tù về tội giết người. Ngoài ra buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại.
Bảy triệu đồng tiền cấp dưỡng nuôi con nhỏ cho đến khi trưởng thành.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị.
Thuộc tổ chức Cây Hòa Bình Việt Nam phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Ban chỉ huy quân sự thị trấn Lao Bảo vừa xử lý và di chuyển thành công 463 đầu đạn pháo.
Bom các loại tại khu vực biên giới huyện Hướng Hóa.
Đội giả phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã thu gom được 463 đầu đạn pháo.
Bao gồm 150 quả pháo cối, 300 đạn 22 ly, kíp bom có 10 quả, 2 quả rocket và một đuôi bom MK82.
Theo lực lượng chức năng, số đầu đạn trên do các vựa phế liệu trên địa bàn thu mua.
Nhưng không bán được nên đã vứt bỏ.
Được biết số đầu đạn trên còn kíp nổ.
Nên có thể gây ra sát thương cao nếu như va chạm mạnh.
Ngày hôm nay, Công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đã bắt đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm bình ắc quy.
Của các xe ô tô công trình trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng Bùi Công Thành, 27 tuổi, ở thôn 3 xã Đức Tân, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã khai nhận thực hiện trên 10 vụ trộm cắp bình ắc quy và điện thoại di động trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Để thực hiện chót lọt nhiều lần trộm cắp ắc quy, Thành chọn thời điểm vào đêm khuya nhằm vào những xe tải nhỏ có cấu tạo bình ắc quy đặt bên sườn.
Được gia cố bằng ốc vít.
Trước khi ra tay, đối tượng dùng xe máy đi thám thính một vòng qua các đoạn đường có xe tải đỗ ven đường để đánh dấu.
Sau đó đợi đến đêm khuya, mọi người đã ngủ say thì ra tay trộm cắp.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.